Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố 7 bị can về hành vi vi phạm quy định trong xây dựng, gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến sự cố vỡ đường ống nước sông Đà.
Các bị can gồm Vũ Thanh Hải, trưởng phòng sản xuất của công ty cổ phần ống sợi thủy tinh Vinaconex, Nguyễn Văn Khải, phó giám đốc ban quản lý dự án cấp nước sông Đà Hà Nội.
Trương Trần Hiền, trưởng phòng vật tư, thiết bị của Ban Quản lý dự án, Đỗ Đình Trì, trưởng đoàn tư vấn giám sát thi công đường ống, Nguyễn Biên Hùng, Hoàng Quốc Thống và Bùi Minh Quân cùng là giám sát viên thuộc đoàn tư vấn giám sát dự án.
Trước đó, đầu tháng 5 năm 2015, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Thế Trung, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án cấp nước sông Đà, Hà Nội, và Trần Cao Bằng, giám đốc Công ty Cổ phần ống sợi thủy tinh Vinaconex, cũng về hành vi nói trên.
Việc đường ống nước sạch sông Đà liên tục vỡ tới 10 lần trong 3 năm qua, kể từ cuối năm 2012 đến năm 2015, đã gây thất thoát gần 1,3 triệu mét khối nước, phải mất hơn 9,3 tỷ đồng để khắc phục sửa chữa.
Đồng thời làm ảnh hưởng đến sinh hoạt của khoảng hàng vạn hộ dân, gây cho người dân thủ đô Hà Nội nhiều bức xúc.
Lần vỡ đường ống gần đây nhất là ngày 15 tháng 1 năm 2015, làm ảnh hưởng tới khoảng 70.000 hộ dân tại các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, Hà Đông.
Quá trình điều tra đến nay đã có tổng cộng 9 bị can bị khởi tố để phục vụ điều tra.